Từ một tài khoản cấp shipper, đối tượng Phan Văn Tấn Lộc chia nhỏ thành nhiều cấp.
Rồi cùng với các đối tượng khác thực hiện hành vi đánh bạc qua mạng.
Với số tiền giao dịch lên đến hơn 500 tỷ đồng.
Công an Thừa Thiên Huế vừa triệt xóa đường dây đánh bạc trên.
Đồng thời bắt giữ các đối tượng có liên quan.
Các đối tượng bị bắt giữ gồm Phan Văn Tấn Lộc, Nguyễn Công Hoàng, Hoàng Gia Du.
Và Châu Hoàng Gia Vũ, Hoàng Ngọc Hùng và Phùng Hữu Vũ cùng chú tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trước đó vào lúc 5 giờ ngày mười tháng 1, lực lượng công an đồng loạt kiểm tra.
Tại nhà các đối tượng. Tại đây đã thu thập được toàn bộ tài liệu trang mạng.
Liên quan tới tài khoản LQ74 với điểm tổng cược là 25.
Tương đương hơn 515 tỷ đồng.
Theo điều tra ban đầu, tài khoản cấp super LQ74 do đối tượng Phan Văn Tấn Lộc.
Đăng nhập, quản lý được phân chia thành nhiều trang master và cấp lại.
Cho các đối tượng Hoàng Vũ Du, Gia Vũ và một số đối tượng khác.
Sau đó từ các tài khoản master này, các đối tượng tiếp tục phân chia thành.
Nhiều tài khoản member và cấp lại cho các con bạc trên địa bàn để thực hiện.
Hành vi đánh bạc. Qua khám xét khẩn cấp tại nhà các đối tượng, lực lượng công an.
Thu giữ 11 điện thoại di động, 2 iPad, 1 MacBook, 474 triệu đồng tài khoản.
Và phong tỏa 13 tài khoản ngân hàng với tổng số dư 415 triệu đồng.
Cùng một số tang vật có liên quan.